Báo cáo tình hình thực hiện nghị quyết số 01 của Chính phủ trong lĩnh vực tài chính.
Ngân sách nhà nước tháng 3 năm 2024, Bộ Tài chính cho biết trong tháng vừa qua.
Diễn biến thị trường có các phiên tăng giảm đan xen, nhưng nhìn chung thị trường chứng khoán.
Vẫn theo xu hướng tăng.
Tính đến ngày 27 tháng 3, VN Index đạt 1.283,09 điểm, tăng 2,3% so với cuối tháng trước.
và tăng 13,6% so với cuối năm 2023.
Quy mô vốn hóa thị trường cổ phiếu đạt khoảng 6,66 triệu tỷ đồng.
Tăng 12,2% so với cuối năm 2023, tương đương 65,2% GDP ước tính năm 2023.
Hiện thị trường có 736 cổ phiếu và chứng chỉ quỹ niêm yết trên hai sở giao dịch chứng khoán.
HOSE và HNX, 870 cổ phiếu đăng ký giao dịch trên sàn Upcom và gần 7,4 triệu tài khoản đầu tư chứng khoán.
Giá trị giao dịch bình quân tháng 3 năm 2024 là 30,6 nghìn tỷ đồng một phiên.
Tăng 31,4% so với tháng trước.
Tính chung 3 tháng đầu năm, giá trị giao dịch bình quân là 23.
Bảy nghìn tỷ đồng, tăng 35% so với bình quân năm 2023.
Do lo ngại rủi ro liên quan với chính sách vàng miếng, sự dịch chuyển lực cầu từ vàng miếng sang vàng nhẫn.
Đã khiến giá vàng nhẫn tăng mạnh hơn. Theo đó, chênh lệch giữa giá vàng miếng và nhẫn trơn ngày càng thu hẹp.
Cuối tuần qua, giá vàng nhẫn trơn tăng cả triệu đồng một lượng, thiết lập kỷ lục mới trên 73 triệu đồng một lượng.
Và ngày càng tiến gần giá vàng miếng.
Như vậy, giá nhẫn trơn 24K liên tục phá vỡ các mốc kỷ lục và tăng gần 10 triệu đồng một lượng, tương đương 16% so với đầu năm nay.
Vàng miếng cũng đi lên trong ngày giao dịch cuối tuần, song đà tăng khiêm tốn hơn và chưa phá kỷ lục 82,5 triệu đồng thiết lập vào tháng trước.
Với đà đi lên hiện nay, vàng miếng đã tăng hơn 8 triệu đồng một lượng so với đầu năm, tương đương gần 11%.
Hiện mỗi lượng vàng miếng SJC vênh khoảng 11,6 triệu đồng so với thế giới, còn mức chênh của vàng nhẫn là khoảng 2,5 đến 3 triệu đồng.
Chênh lệch giữa giá vàng miếng và nhẫn trơn ngày càng thu hẹp, hiện mức chênh lệch khoảng 8,5 đến 9 triệu đồng một lượng.
Nhanh chóng tiện dụng và tiết kiệm thời gian lại liên thông đa nền tảng là lý do khiến thanh toán bằng mã QR ngày càng phổ biến.
Theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước, tính đến hết năm 2023, thanh toán bằng phương thức quét mã QR tại Việt Nam đạt gần 183 triệu lượt giao dịch.
Tăng hơn 170% về số lượng và hơn 74% về giá trị.
Phương thức này cũng phủ rộng từ thành thị tới nông thôn.
Giúp phổ cập thanh toán không tiền mặt tới từng người dân.
Tính riêng tháng 1 năm nay, thanh toán QR thậm chí tăng trưởng gấp 9 lần về số lượng và gấp 10 lần về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng và trợ cấp ưu đãi người có công từ mùng 1 tháng 7.
Cùng thời điểm thực hiện tăng lương công chức, viên chức.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, mức trợ cấp xã hội hiện hành là 360.000 đồng một tháng được đánh giá là thấp.
Chỉ đạt 24% so với chuẩn nghèo khu vực nông thôn và 20% so với lương cơ sở.
Do vậy cần được điều chỉnh mức tăng nhằm tránh trượt giá, bảo đảm an sinh xã hội.
Tuy nhiên, về đề xuất mức tăng cụ thể hiện còn nhiều quan điểm khác nhau.
Cụ thể, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất mức tăng 15%, Bảo hiểm xã hội Việt Nam là 8%.
Còn Bộ Tài chính thì cho biết quỹ lương không đủ chi trả mức 15%.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đề nghị xây dựng nghị định của Chính phủ về thành lập, quản lý và sử dụng quỹ hỗ trợ đầu tư.
Theo dự thảo, dự kiến có 6 nhóm đối tượng được xem xét hỗ trợ đầu tư.
Bao gồm doanh nghiệp có dự án đầu tư trong lĩnh vực sản xuất sản phẩm công nghệ cao.
Doanh nghiệp công nghệ cao, doanh nghiệp có dự án ứng dụng công nghệ cao.
Doanh nghiệp có dự án đầu tư trung tâm nghiên cứu và phát triển.
Doanh nghiệp có dự án xanh, tăng trưởng xanh trọng điểm và doanh nghiệp Việt Nam dẫn dắt tiên phong.
Các doanh nghiệp được hưởng hỗ trợ đầu tư phải đáp ứng các tiêu chí về vốn đầu tư hoặc doanh thu.
Như doanh nghiệp có dự án đầu tư trong lĩnh vực sản xuất sản phẩm công nghệ cao.
Với doanh thu của dự án từ 20.000 tỷ đồng một năm hoặc quy mô vốn đầu tư của dự án từ 12.000 tỷ đồng.
Và doanh nghiệp có dự án đầu tư trung tâm nghiên cứu và phát triển với quy mô vốn đầu tư từ 3.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, các doanh nghiệp được hưởng hỗ trợ phải đồng thời thỏa mãn điều kiện về giải ngân theo quy định.
Bộ Tài chính đã ban hành kế hoạch kiểm tra hoạt động kinh doanh xổ số.
Trò chơi điện tử có thưởng dành cho người nước ngoài và casino năm hai nghìn.
Theo kế hoạch, Bộ Tài chính sẽ kiểm tra 10 công ty kinh doanh xổ số.
Một doanh nghiệp kinh doanh trò chơi có thưởng cho người nước ngoài và 6 công ty kinh doanh casino.
Nội dung kiểm tra bao gồm việc tuân thủ các điều kiện được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh.
Hoặc điều kiện được cơ quan có thẩm quyền cấp phép kinh doanh.
Việc tuân thủ các quy định của pháp luật về tổ chức hoạt động kinh doanh.
Việc chấp hành quy định của pháp luật về phòng chống rửa tiền.
Những tháng đầu năm, ngành gỗ đã có khởi đầu thuận lợi khi nhu cầu tại các thị trường lớn như Mỹ.
Trung Quốc, Canada, Anh và các thị trường trong khối EU đang có sự phục hồi.
Theo Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, trị giá xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ trong tháng 3.
Ước đạt 1,12 tỷ đô la Mỹ, tăng 46,3% so với tháng 2, nhưng giảm 1,9% so với tháng 3 năm 2023.
Trong đó trị giá xuất khẩu sản phẩm gỗ ước đạt 749 triệu đô la Mỹ, tăng 57,8% so với tháng 2 năm 2024.
Nhưng giảm 3,9% so với tháng 3 năm 2023.
Tính chung 3 tháng đầu năm nay, xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ ước tính đạt 3,4 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 19% so với cùng kỳ.
Trong đó trị giá xuất khẩu sản phẩm gỗ ước tính đạt 2,3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 22,9% so với cùng kỳ.
Quý 1 năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã giải ngân lượng vốn đầu tư công gấp hơn 3,4 lần so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, khối lượng vốn vẫn còn rất lớn.
Từ nay cho đến cuối năm, Thành phố Hồ Chí Minh phải giải ngân hơn 73.000 tỷ đồng vốn đầu tư công.
Quý 1 năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã giải ngân trên 5.500 tỷ đồng, đạt tỷ lệ 7,2% tổng vốn được giao.
Gấp hơn 3,4 lần so với cùng kỳ.
Từ nay cho đến cuối năm, Thành phố Hồ Chí Minh phải giải ngân hơn 73.000 tỷ đồng vốn đầu tư công.
Nghĩa là mỗi tháng cần giải ngân 8.000 tỷ đồng.
Đây là khối lượng công việc không nhỏ, đòi hỏi vai trò quan trọng của các cấp cán bộ điều hành.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các sở ngành phải tăng cường trách nhiệm trong giải quyết thủ tục có liên quan.
Trong đó, việc chi vốn bồi thường, giải phóng mặt bằng các dự án năm 2023 phải kết thúc trong quý 2.
Cơ bản hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng vào ngày 30 tháng 6, bàn giao để khởi công vào quý 3 năm 2024. Hiện đã quá hạn nộp báo cáo về tình hình quản lý quỹ bình ổn xăng dầu, tuy nhiên vẫn còn 11.

Yêu cầu các thương nhân trên phải nghiêm túc báo cáo, trích lập, chi sử dụng và quản lý quỹ bình ổn xăng dầu đúng quy định.
Các doanh nghiệp phải tiếp tục cập nhật số tài khoản quỹ bình ổn giá xăng dầu, tên ngân hàng gửi Bộ Tài chính, Công Thương.
Những thương nhân đầu mối báo cáo chậm hoặc không gửi sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Những trường hợp vi phạm về trích lập, chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu cũng sẽ bị xử lý.